Thưa quý vị và các bạn, khu bảo tồn thiên nhiên Xuân Liên, tỉnh Thanh Hóa có hơn 4.000 hecta rừng nguyên sinh.
Với nhiều loài động thực vật quý hiếm có tên trong sách đỏ của Việt Nam và thế giới.
Xuân Liên cũng là vùng đất nên thơ và hùng vĩ với những đỉnh núi cao quanh năm mây mù che phủ.
Những thác nước, hang động kỳ vĩ và ẩn mình trong bức tranh rừng già ấy là cuộc sống nguyên sơ của các bản làng người dân tộc Thái.
Trong chuyên mục Trang địa phương truyền hình nhân dân hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự.
Xuân Liên, vùng đất say lòng du khách do nhóm phóng viên Đài Phát thanh và Truyền hình Thanh Hóa thực hiện.
Nếu ai có dịp về với xứ Thanh, xin một lần hãy ghé thăm vùng đất non nước nên thơ và hùng vĩ mang tên Xuân Liên.
Để được khám phá những khu rừng nguyên sinh ngút ngàn trên những đỉnh núi cao quanh năm mây mù che phủ.
Được tận mắt chiêm ngưỡng những thác nước, hang động kỳ vĩ, đẹp như những bức tranh thủy mặc phân bố ở khắp nơi.
Và được trải nghiệm cuộc sống nguyên.
Sơ của các bản làng người Thái nằm ẩn mình trong các khu rừng già.
Cách thành phố Thanh Hóa hơn 60 km về phía tây.
Khu bảo tồn thiên nhiên Xuân Liên nằm.
Nơi thượng nguồn của dòng sông Chu thuộc huyện Thường Xuân.
Với tổng diện tích tự nhiên 23,5 nghìn hecta, trong đó còn tới 4,2 nghìn hecta rừng nguyên sinh.
Xuân Liên được ví như rừng Amazon của Việt Nam.
Xuân Liên nằm chủ yếu trên nền địa chất kéo dài của dãy Trường Sơn và có dấu vết của vùng địa chất Tây Bắc.
Nên có một hệ sinh thái đất phong phú và hệ sinh thái núi đá vôi đặc sắc.
Sự tồn tại của các kiểu rừng kín thường xanh chủ yếu là cây lá rộng á nhiệt đới núi thấp.
Rừng kín thường xanh mưa ẩm nhiệt đới và những khu rừng nguyên sinh phân bố ở trong khu bảo tồn từ độ cao.
đã tạo cho rừng tự nhiên nơi đây sự đa dạng sinh học cao bậc nhất ở việt nam
Khu bảo tồn thiên nhiên Xuân Liên là điểm đến lý tưởng cho các tour du lịch nghỉ dưỡng, tham quan, khám phá và nghiên cứu khoa học.
hệ thực vật nơi đây có đến một một trăm bốn mươi hai loại bậc cao thuộc hai trăm linh chín họ và ba mươi tám bộ
Hệ thực vật ở Xuân Liên không chỉ đa dạng về cấu trúc rừng mà còn có giá trị sử dụng cao.
Không ít các loại cây dược liệu quý cũng đã được phát hiện ở đây.
Sự giao thoa giữa các vùng sinh thái rừng cũng đã tạo cho Xuân Liên một hệ động vật vô cùng phong phú.
Với 1.631 loài thuộc 209 họ và 38 bộ.
Đây còn là nơi phân bố của 80 loài thú với 27 loài thuộc danh mục quý hiếm cần bảo vệ nghiêm ngặt.
Như gấu chó, gấu ngựa, bò tót, sơn dương, vượn má đen, voọc xám, các loài khỉ.
Đặc biệt mới đây, loài mang có tên khoa học Muntiacus reutverorum.
Bị xem đã tuyệt chủng.
Cách đây 84 năm được ghi nhận xuất hiện trong rừng Xuân Liên với khoảng 30 cá thể.
Sự tồn tại của loại thú đặc biệt quý hiếm này đã và đang thu hút sự quan tâm nghiên cứu.
Của nhiều nhà khoa học trong và ngoài nước.
Trong suốt những năm qua, thông qua các hoạt động hỗ trợ của các tổ chức bảo vệ thiên nhiên quốc tế.
Ban quản lý khu bảo tồn thiên nhiên Xuân Liên đã có nhiều nỗ lực trong việc khảo sát.
Xây dựng và quảng bá các tour tuyến du.
Lịch khám phá thiên nhiên hoang sơ và hùng vĩ, đồng thời giúp người dân hoạch định chiến lược phát triển du lịch cộng đồng. Các bản đồ du lịch được hình thành trên các tuyến đường chính, từ trung tâm khu bảo tồn đi tham quan các điểm di tích danh thắng nổi tiếng.
Nơi thượng nguồn dòng sông Chu như đền thờ danh nhân Cầm Bá Thước.
Bà Chúa Thượng Ngàn và hồ Cửa Đặt, một trong những công trình thủy điện lớn nhất khu vực Bắc Trung Bộ.
Từ trên mặt đập phóng tầm mắt về bốn phía sẽ được thưởng thức bức tranh sơn thủy hữu tình.
Những dãy núi trùng điệp bốn mùa mây mù che phủ, soi bóng xuống lòng hồ bao la.
Với mặt hồ rộng khoảng 6.600 héc ta, nơi sâu nhất 80 mét, vùng sâu trung bình 30 mét.
Rất phù hợp cho dịch vụ du thuyền ngắm cảnh, câu cá và thưởng thức những món ăn dân dã trên thuyền.
Những cánh rừng xanh ngắt nổi lên giữa lòng hồ mênh mông cũng làm nên vẻ độc đáo hiếm có cho.

Đây là vùng đất thật là tuyệt vời. Rừng tự nhiên không chỉ đẹp mà còn hấp dẫn bởi sự đa dạng về sinh học.
Thu hút nhất ở Xuân Liên là du lịch sinh thái. Khách đến tham quan rất thích thú khi bắt gặp những loại thú rừng.
Và những cây cổ thụ nguyên.
Sinh còn tồn tại trên những đỉnh núi cao. Scenery, you have everywhere beautiful scenery in Vietnam, but you have very, very rare, rare areas where you Và tuyệt vời nhất là những khu rừng xanh giữa lòng hồ, cảm giác như chúng đang mọc lên từ nước vậy.
Tuy nhiên, khu bảo tồn thiên nhiên Xuân Liên cần hoàn thiện hơn nữa hệ thống hạ tầng, nhất là đối với các khu nghỉ dưỡng mới thu hút được nhiều du khách. Animals. And I think if we can really re-establish the animals in Xuân Liên, it might be the most attractive park.
Với những người yêu thích thiên nhiên hoang sơ thì tour du lịch khám phá những khu rừng nguyên sinh bí ẩn trên những đỉnh núi cao luôn có sức hấp dẫn rất lớn.
Từ trung tâm của huyện Thường Xuân, du khách sẽ đi theo quốc lộ 47, mất khoảng gần 2 giờ đồng hồ để bắt đầu hành trình khám phá những khu rừng già phân bố ở độ cao từ 800 đến 1.500 mét so với mực nước biển.
Con đường uốn lượn ôm lấy núi rừng trùng điệp sẽ đưa du khách đến gần hơn với những khu rừng nguyên sinh.
Cảnh sắc hai bên đường vô cùng hùng vĩ và thơ mộng.
Những bản làng tựa lưng vào núi, thấp thoáng trong những tán cây rừng.
Sương mù bay la đà trên các thung lũng khiến cho du khách có cảm giác như đang thưởng lãm một bức bích họa thiên nhiên đẹp đẽ.